Tin cơn bão số 7, vào lúc 19 giờ tối nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19 độ Vĩ Bắc, 110 độ Kinh Đông.
Ngay trên khu vực phía đông đảo Hải Nam của Trung Quốc. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp 11.
Dự báo trong 12 giờ tới bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Đến 7 giờ ngày 14 tháng 10, vị trí tâm bão ở khoảng 19,5 độ Vĩ Bắc, 107,8 độ Kinh Đông, ngay trên Vịnh Bắc Bộ.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Sau khi đi vào đất liền các tỉnh Đông bằng Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ với sức gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 10 và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.